Bước vào cánh cửa đại học với biết bao niềm háo hức tự hào.
Song không phải tân sinh viên nào cũng xác định được cho mình mục tiêu rõ ràng trên con đường dài phía trước.
Cũng như những khó khăn trở ngại khi phải sống tự lập.
Bởi vậy mà nhiều sinh viên năm thứ nhất rất dễ rơi vào khủng hoảng, thậm chí sa ngã.
Chào tân sinh viên.
Với những hình thức vinh danh, chúc mừng thành công, đạt được bước đầu trên con đường tri thức của các em.
Đang là những hoạt động được tổ chức sôi nổi ở khắp các trường đại học.
Các hệ thống giáo dục trên cả nước sau mỗi mùa tuyển sinh.
Tuy nhiên, có một thực tế là sau những lời chúc, những quyết tâm, hứa hẹn.
Thì dường như nhiều tân sinh viên đã mất hẳn định hướng.
Bởi khi còn là học sinh, mục tiêu của các em duy nhất là để thi vào đại học.
Khi mục tiêu đó đạt được, các em trở nên lúng túng, không xác định được động lực học để làm gì và học vì cái gì.
Câu hỏi này được rất nhiều sinh viên đặt ra.
Kể cả các sinh viên có điểm đầu vào rất cao.
Bước vào đại học là một cái như là một cái cú sốc.
Bởi vì là cách học ở đại học khác hoàn toàn với học phổ thông ạ.
Và thầy cô và bạn bè cũng thế ạ.
Ngay cả những quan hệ đời sống bình thường như là ở trọ hay là xe cộ giao thông các thứ.
Rất là mới và cái gì mới cũng đem lại cái sự lạ lẫm và bỡ ngỡ.
Khó khăn thì là chắc chắn là sẽ có khó khăn.
Nhưng mà không những em mà có nhiều bạn ở tỉnh khác tới.
Nên là em chắc chắn là em sẽ vượt qua được việc đó.
Tại vì cũng có một hàng trăm các bạn sinh viên của trường em cũng từ các tỉnh khác.
Những quan điểm sai lầm trong học tập, không mục tiêu ngay từ năm thứ nhất.
Chính là một trong những nguyên nhân hàng đầu kéo không ít sinh viên đi lệch hướng.
Học tập sa sút, trầm cảm, thậm chí là sa ngã.
Dưới sự giám sát của bố mẹ thì chúng ta cũng đã cho mình cái quyền là được nghỉ ngơi.
Đây là một điều hết sức sai lầm.
Đều hết sức sai lầm.
Bởi vì nhiều học sinh là có cảm giác như là xả hơi khi vào đại học.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai thì tôi cho rằng cái phương pháp học tập.
Cái phương pháp học tập ở trên giảng đường đại học có thể các thầy dạy rất là nhanh.
Một lượng kiến thức khổng lồ nó đi qua.
Nó đòi hỏi cái thời gian là nhà chúng ta phải học thêm và tự học rất là nhiều.
Phải làm bài tập rất là nhiều.
Chứ ở phổ thông thì cái lượng kiến thức nó đi chậm rãi hơn rất nhiều.
Đấy cũng là một điểm trở ngại.
Vì vậy cái phương pháp học tập thì nó phải khác.
Mặc dù là không có sự giám sát rất là chặt chẽ của gia đình.
Không có sự sát sao từng ly từng tí của thầy cô.
Nhưng vấn đề của học sinh là phải tự.
Thậm chí tự đặt cho mình một cái nhiệm vụ, tự học và tự đặt cho mình nhiệm vụ.
Với những tân sinh viên 2017 này.
Việc học tập, tiếp cận trí thức.
Đòi hỏi còn phải năng động và quyết liệt hơn những thế hệ đi trước.
Bởi sự tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Ngoại ngữ là một trong những chiếc chìa khóa quan trọng.
Nhưng hiện nay.
Ngoại ngữ vẫn lại đang là vùng trũng đối với sinh viên Việt Nam.
Nhu cầu của lao động trong thời buổi hội nhập quốc tế.
Và xa hơn nữa chính là cái cuộc cách mạng 4.
Thông thì các trường đều ý thức được cái việc là học ngoại ngữ.
Học ngoại ngữ.
Do rất nhiều lý do khác nhau.
Chúng ta quan tâm nó chưa đúng.
Thậm chí là học đối phó.
Vì vậy khi vào đại học thì thường là cái.
Cái ngoại ngữ.
Sau những năm phổ thông là ở lại rất yếu.
Trừ những em gia đình có điều kiện.
Có cái định hướng rõ ràng.
Thì thậm chí các em rất tốt để có thể đi học nước ngoài.
Đi du học hoặc học ở các trường đại học mà họ yêu cầu bằng ngoại ngữ.
Còn đa phần trong đó có con em nông thôn.
Thì cái việc mà học ngoại ngữ là gặp một vấn đề.
Cuộc cách mạng công nghiệp này sẽ tác động trực tiếp.
Tới nguồn lao động trong vài năm tới.
Chính là những tân sinh viên.
Đang học tập ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ chiến thắng và làm chủ robot hay thất bại.
Và bị chúng đào thải.
Phụ thuộc vào sự chuẩn bị ngay từ lúc này.